Tại Hà Nội thì cơn mưa vào chiều ngày hôm nay đã khiến cho việc đi lại của người dân trở nên khó khăn hơn.
Áp lực giao thông đè nặng lên các tuyến ngay từ rất sớm.
Ngay từ đầu giờ chiều thì nhiều tuyến đường đã ghi nhận tình trạng ùn tắc cục bộ như nút giao Ngọc Hồi, vành đai 3, cả bên dưới và trên cao.
Cá biệt cửa ngõ phía Nam thành phố Hà Nội ở chiều vào thành phố ùn tắc vô cùng nghiêm trọng, kéo dài khoảng 4 km từ qua trạm thu phí đến nút giao vành đai 3.
Theo các cơ quan chức năng, dự báo tình hình giao thông sẽ ngày càng diễn biến phức tạp, nguy cơ ùn tắc tăng cao.
Vào cuối ngày, áp lực giao thông sẽ đè nặng lên các tuyến vành đai và cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài, từ sáng nay 29 tháng 4, lượng khách tập trung đi khá đông.
Các chuyến bay chủ yếu đi đến các điểm du lịch như là Đà Nẵng, Phú Quốc, Nha Trang, Côn Đảo.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài khuyến cáo hành khách chủ động có mặt trước giờ bay 2 tiếng đối với chuyến bay nội địa.
Tiếng đối với chuyến bay quốc tế để tránh nguy cơ chậm chuyến do ách tắc giao thông trên đường di chuyển đến sân bay.
Hoặc là ùn ứ cục bộ tại nhà ga trong giờ cao điểm.